Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai đã kích hoạt và đưa bệnh viện dã chiến đầu tiên trên địa bàn vào hoạt động điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện có công suất 150 giường bệnh, trong đó có đầy đủ các khu vực dành cho việc tiếp đón phân loại người bệnh, khu chăm sóc điều trị người bệnh, khu nhà ăn, khu nghỉ ngơi cho cán bộ lực lượng phục vụ.
Được đảm bảo bố trí theo nguyên tắc một chiều, phòng chống lây nhiễm chéo, thuận lợi cho việc chăm sóc và điều trị cùng lúc nhiều bệnh nhân covid mười chín.
Các phòng bệnh cũng được lắp đặt camera để theo dõi và quản lý, đồng thời có kết nối trực tiếp với phòng chỉ huy điều trị để thực hiện các y lệnh của bác sĩ trong trường hợp khẩn cấp.
Ngay sau khi kích hoạt, bệnh viện giã chiến đã tiếp nhận và điều trị 24 bệnh nhân F.
Trong ngày 27 tháng 8, toàn bộ 55 bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở trên địa bàn tỉnh sẽ được chuyển qua bệnh viện giã chiến để tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, tuy cả nước đang trải qua đợt dịch thứ tư nhưng tỉnh Quảng Bình, địa phương xuất hiện ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng đầu tiên chỉ cách hơn một tháng.
Đã tiếp tục đấu chọi với đợt bùng phát dịch lần thứ hai sau hơn 3 tuần không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
theo đó tính đến mười tám h ngày hai mươi năm tháng tỉnh quảng bình đã đưa ra một bệnh nhân covid mười chín
Qua quá trình triển khai truy vết xét nghiệm, CDC Quảng Bình đã ghi nhận thêm 23 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó chủ yếu là các ca lây nhiễm trong cộng đồng và có yếu tố dịch tễ liên quan tới một ngư dân xã Hải Phú, huyện Bố Trạch.
Bị dương tính sau khi buôn bán ở cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương xét nghiệm trên diện rộng, truy vết và tiếp tục phát hiện nhiều ca dương tính khi test nhanh.
Hiện tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định thực hiện chỉ thị 15 trên toàn tỉnh, chỉ thị 16 cho các địa phương có ca lây nhiễm thuộc địa bàn.
Thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình và Tuyên Hóa.
Thưa quý vị, trong khi các lực lượng chức năng đang căng mình chốt chặn triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì bên cạnh đấy vẫn còn có một số người dân thiếu ý thức, có hành vi thông chốt hay thậm chí là tấn công lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Đây là hành vi đáng lên án và sẽ bị trừng trị nghiêm minh trước pháp luật.
Phản ánh sau của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Những hình ảnh này được camera tại một chốt phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn khóm 4, phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu ghi lại vào chiều ngày 9 tháng 8.
Khi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây, một thanh niên điều khiển xe máy cầm theo hung khí đến chửi bới và hăm dọa.
Lúc này, bên trong chốt gác, nhiều thanh niên khác cầm hung khí đến chửi bới và truy đuổi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đang làm việc với những người có liên quan, những thanh niên này quay lại hiện trường.
Khi lực lượng chức năng truy bắt, các đối tượng dùng dao tự chế chém về phía lực lượng chức năng và điều khiển xe bỏ chạy.
Thì qua hình ảnh camera và thông tin từ quần chúng nhân dân cung cấp thì xét thấy cái hành vi, cái hành động của số đối tượng gây gối rồi.
Cản trở chống đối lực lượng thành nhiệm vụ là rất manh động, như là cầm mã tấu đe dọa, chửi bới, hăm gây thương tích, chém lực lượng thành nhiệm vụ.
Do tính chất manh động, phức tạp của vụ việc nên là tôi đã chỉ đạo cho lực lượng là xuống ngay hiện trường, tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Rồi ghi lời khai các nhân chứng, quần chúng nhân dân và trích xuất cái hệ thống camera an ninh trật tự để xác định số đối tượng gây án.
quá trình điều tra công an thị xã giá rai đã đặt bản đồ cho các đối tượng gây gối
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu xác định nhóm đối tượng này do Nguyễn Hoàng Nhật, sinh năm 1993, trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai.
Và Nguyễn Hoàng Sơn sinh năm 1990, trú tại khóm 4 phường 1 thị xã Giá Rai, là anh ruột của Nhật cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Sơn khai nhận, chiều tối ngày 9 tháng 8, khi biết tin lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín đóng trên địa bàn phường tuyên truyền nhắc nhở em ruột của Sơn vì vi phạm chỉ thị.
Sơn cùng với một số đối tượng khác điều khiển xe máy lại chốt gác.
Tại đây, Sơn cầm dao tự chế trên tay, tiếp tục chửi bới đe dọa, thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ. Về hướng xử lý số đối tượng mà có hành vi chống đối, cản trở lực lượng thi hành nhiệm vụ, đặc biệt là ở những cái chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19, thì ban chỉ huy công an thị xã là chỉ đạo rất quyết liệt và sẽ thực hiện nghiêm việc xử lý các đối tượng này theo quy định pháp luật, nhanh chóng điều tra kết thúc để chuyển truy tố sớm nhất để nhằm để răn đe giáo dục.
Chống người thi hành công vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, trong khi lực lượng chức năng đang căng mình để bảo vệ người dân trước dịch bệnh.
Thì việc chống người thi hành công vụ tại các chốt phòng chống dịch là hành vi đáng lên án và sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau một thời gian điều tra củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hải về tội giết người.
Hải là thủ phạm gây ra vụ cháy làm chết 4 người tại thôn 3 xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 8, tại nhà ông Nguyễn Văn Hải xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa ông Hải và con gái là chị Nguyễn Thị Hiền.
Do chị Hiền đã xây dựng gia đình nhưng không về nhà chồng mà chuyển về sinh sống với bố mẹ đẻ.
Sau đó ông Hải đã lấy xe máy đi mua khoảng 15 lít xăng mang về đổ vào trong phòng ngủ của chị Hải, rồi dùng bật lửa châm lửa đốt dẫn đến vụ cháy.
Hậu quả bốn người có mặt trong phòng ngủ của chị Hiền bị tử vong, gồm bà Nguyễn Thị Thúy là vợ của ông Hải, chị Nguyễn Thị Hiền.
Cháu gái Vũ Thị Tuyết Nhi và anh Khương là chồng của chị Hiền.
Tài sản trong căn phòng bị hư hỏng toàn bộ.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với Nguyễn Văn Hải về tội giết người để điều tra theo quy định.
Còn tại Lào Cai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép hai bánh heroin.
Tại địa bàn xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Cụ thể vào khoảng 11 h ngày 25 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai đang làm nhiệm vụ tại khu vực trên đã phát hiện một số đối tượng dừng xe ở ven đường có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra hành chính thì bất ngờ hai đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng là Giàng A Khoa, trú tại xã Y Tý, huyện Bát Sát.
Tại thời điểm kiểm tra, Giàng A Khoa đã tự động giao nộp hai bánh heroin được gói kín trong áo mưa.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ đối tượng Giàng A Sèo trú tại xã Y Tý, huyện Bát Sát.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng khai nhận là hai anh em ruột cùng rủ nhau đi mua hai bánh heroin với giá 340 triệu đồng.
Tại xã Pa Treo, huyện Bát Sát của một người phụ nữ không rõ tên tuổi.
Sau đó mỗi người một xe đi đến thôn 1 xã Bản Vược, huyện Bát Sát chờ người mua.
Khi đang chuẩn bị bán hai bánh ma túy trên với giá thỏa thuận là 400 triệu đồng thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt giữ.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực COVID số 14 với hơn 500 giường bệnh tại tp hcm đã chính thức tiếp nhận bệnh nhân COVID mười chín.
Kể từ ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý của Bệnh viện Trung ương Huế với sự vận hành của 300 bác sĩ vào chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến vào ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế và có thêm.
Sự tri viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Đây cũng là bệnh viện ICU thứ bảy được thành lập thần tốc.
Cũng trong chiều ngày 25 tháng 8 tại Bệnh viện Hùng Vương, trung tâm HOPE chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ nhiễm COVID-19 đã được thành lập.
Trước đó, từ tháng 4 năm 2021 đến nay, Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận gần 1.000 thai phụ nhiễm COVID-19.
Trong đó với khoảng 500 trẻ có mẹ nhiễm covid mười chín được sinh tại bệnh viện.
May mắn tỷ lệ trẻ nhiễm covid mười chín trong nhóm này là rất thấp, chỉ dưới 1.
Theo quy định, các sản phụ nhiễm covid mười chín buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị.
Nên trẻ mới sinh ra không có người thân chăm sóc ngày một tăng.
Hiện trung tâm HOP đang có 25 bảo mẫu là các tình nguyện viên.
Dự kiến trong những ngày tới sẽ có thêm vài chục bé sơ sinh sức khỏe ổn định được chuyển về trung tâm.
Để chăm sóc trong lúc đợi gia đình đón về.
Đi xe máy không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, khi được lực lượng trực chốt kiểm soát COVID-19 nhắc nhở.
Trần Văn Thịnh trú tại phường Ít Kiêu, quận Hòa Đông, thành phố Hà Nội.
Đã có hành vi lăng mạ, xúc phạm và hành hung một cán bộ công an phường gây thương tích.
Cụ thể vào hồi 15 h chiều qua ngày 25 tháng 8.
Tại điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa do có ca nhiễm bệnh là f.
Trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung.
Cùng tổ công tác đã phát hiện một nam thanh niên không đeo khẩu trang.
Đi xe máy với tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Đối tượng đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo.
Xô đẩy, giật khẩu trang và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường gây thương tích.
Trước hành vi manh động của đối tượng, cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng được tăng cường.
Phối hợp với tổ công tác khống chế đối tượng.
Thịnh là đối tượng đã có hai tiền án về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông thụ lý.
Và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại Đồng Tháp, một đối tượng vừa bị công an thành phố Sa Đéc đề xuất.
Xử phạt vi phạm hành chính vì có hành vi chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ ở chốt kiểm dịch.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, Đinh Hoàng Trung sinh năm 1985 trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển xe mô tô đến chốt kiểm soát.
Khi bị yêu cầu xuất trình đầy đủ giấy tờ theo quy định, Trung đã có biểu hiện chống đối rồi phóng xe bỏ chạy.
Cán bộ chiến sĩ tại chốt đã truy đuổi theo và khống chế được Trung.
Giao về cho công an phường 2 thành phố Sa đéc xử lý.
hiện công an thành phố sa đéc đã hoàn tất
Đã hoàn tất hồ sơ đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng đối với Đinh Hoàng Trung.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Hồ Văn Long sinh năm 1986.
trú tại xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 4.600 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 10 h 30 phút ngày 24 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Bố Trạch và công an xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch.
Tiến hành kiểm tra đối tượng Hồ Văn Long.
Thấy lực lượng công an, đối tượng Hồ Văn Long đã lập tức vứt lại xe máy.
Bỏ chạy nhảy xuống suối hòng thoát thân.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi trước sự chống trả quyết liệt của đối tượng.
Sau khi bắt giữ được đối tượng và tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện bên trong.
Có hai túi ni lông chứa 235 viên nén.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Thu giữ 22 túi ni lông chứa 4.393 viên nén màu hồng và màu xanh cùng 157 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng đã thừa nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp.
Dạng hồng phiến. Hiện chuyên án đang được mở rộng đấu tranh.
Một đường dây mua bán vận chuyển số lượng lớn ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Hai đối tượng trong chuyên án này đã bị bắt giữ cùng tăng vật ma túy bị thu giữ là 10 bánh heroin.
Và số lượng lớn ma túy tổng hợp gồm ketamin và methamphetamine.
Thời điểm hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Và một số địa phương đã phải thực hiện giãn cách xã hội và nổi lên.
Một số thủ đoạn của tội phạm trong thời điểm này đó chính là lợi dụng xe vận tải luồng xanh.
Để vận chuyển những hàng hóa cấm, trong đó có cả vận chuyển ma túy trái phép.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Thùng xốp chứa đầy hoa quả trên xe tải vận chuyển theo dạng xe luồng xanh.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Thế nhưng dưới lớp hoa quả này là số lượng lớn ma túy heroin đóng bánh.
Tương tự, các thùng hàng khác đều chứa ma túy dạng metafetamin và ketamin.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm ma túy.
Trong thời điểm dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy này thì nó cũng liên quan đến.
thế thì đối tượng đã lợi dụng xe này và những xe chở thực phẩm để vận chuyển ma túy
bước đầu khi bắt giữ đối tượng hai đối tượng này là đối tượng hoàng văn linh
Các đối tượng đã lợi dụng cái xe này và những xe chở thực phẩm để mà vận chuyển ma túy. Thì bước đầu khi bắt giữ các đối tượng, hai đối tượng này là đối tượng Hoàng Văn Linh và đối tượng Nguyễn Văn Hùng. Đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Hà Nội đã phát hiện một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ do đối tượng Hoàng Văn Linh ở Trương Mỹ, Hà Nội cầm đầu.
Với thủ đoạn trà trộn số lượng lớn ma túy vào hàng nông sản để vận chuyển từ Tây Bắc về Hà Nội.
Cùng tham gia trong đường dây này với Linh còn có đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là 10 bánh heroin, 4,8 kg ketamin, 159 g methamphetamine, 6,1.
Một tỷ đồng và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Để mà thực hiện được thắng lợi cái chuyên án này thì cái lực lượng ma túy của toàn thành phố cũng đã tăng cường tất cả lực lượng xuống cơ sở nắm bắt tình hình địa bàn.
Cũng như là phát huy tất cả những cái biện pháp nghiệp vụ để làm sao mà chúng tôi phòng ngừa và trấn áp tội phạm, không để cái tội phạm ma túy xảy ra phức tạp.
Theo cơ quan công an, công tác trinh sát, nắm tình hình đường dây.
Tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn do tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, với sự chủ động trước những diễn biến và thủ đoạn tinh vi của tội phạm trong mùa dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an Hà Nội đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm triệt phá đường dây tội phạm này, kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Còn tại Hải Phòng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Hải sinh năm 1966, trú tại huyện Thủy Nguyên về tội giết người để điều tra theo quy định.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an vào tối ngày 15 tháng 8, do mâu thuẫn với con gái là Nguyễn Thị Hiền.
Về việc đã xây dựng gia đình nhưng không về nhà chồng nên ông Hải yêu cầu chị Hiền về ở với nhà chồng.
Do không nghe lời bố, giữa ông Hải và chị Hiền đã xảy ra xô xát.
Sau đó ông Hải lấy xe máy đi đến cửa hàng xăng dầu trên quốc lộ 10 thuộc địa phận thôn 2 xã Kiền Bái.
Mua khoảng 15 lít xăng mang về, đổ vào trong phòng ngủ của chị Hiền rồi dùng bật lửa châm lửa đốt dẫn đến vụ cháy.
Hậu quả làm bốn người có mặt trong phòng là bà Nguyễn Thị Thúy, 50 tuổi, là vợ của ông Hải, chị Hiền, anh Khương, chồng của chị Hiền.
Và cháu Nhi, con gái của chị Hiền, tử vong và tài sản trong căn phòng đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo A Trường sinh năm 2004, trú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 5 năm 2021, A Trường nghe bạn của mình nói là bị A Đói sinh năm 2001 đánh.
Đồng thời nhớ lại chuyện trước đây khoảng một năm giữa mình và A Đói đã xảy ra xô xát nên A Trường đã gọi điện yêu cầu.

Khi A Đói đến thì hai người đang đứng nói chuyện thì A Trường đã dùng hai con dao chuẩn bị sẵn trước đó để đâm A Đói.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng A Đói đã tử vong do vết thương quá nặng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định mặc dù khi phạm tội, A Trường chưa đủ tuổi thành niên.
Tuy nhiên, hành vi của A Trường là đặc biệt nghiêm trọng, do đó đã tuyên phạt 15 năm tù giam đối với bị cáo A Trường về hành vi giết người.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Hồ Ngọc Huyền.
Năm 2000, trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, đã bị công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào trưa ngày 20 tháng 8, nhận được tin báo của anh Trần Ngô Định, chú tại xã Thuận An, thị xã Bình Minh.
Bị mất xe mô tô mang biển kiểm soát 64 K 15190.
Lực lượng công an đã tiến hành điều tra và xác định Hồ Ngọc Huyền chính là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, Huyền khai nhận do không có tiền tiêu xài nên khi đi đến vườn trồng thanh long của anh Định.
Tại xã Thuận An, thị xã Bình Minh, phát hiện xe mô tô để trong tròi, không có người trông coi.
Trên xe còn chìa khóa nên Huyền đã lấy trộm và chạy về xã Đông Bình để tìm chỗ bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết, công an thị xã Bình Minh đang thụ lý một vụ trộm tài sản khác do Huyền thực hiện vào ngày 20 tháng 8 trước đó.
Liên quan đến vụ ẩu đả xảy ra trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vào tối ngày 22 tháng 8.
Công an tp Vĩnh Yên đã triệu tập gần 50 thanh thiếu niên có liên quan.
Điều đáng chú ý là các đối tượng đa phần đều còn rất trẻ nhưng rất manh động, sử dụng nhiều vũ khí thô sơ có tính sát thương cao, thậm chí là cả súng tự chế.
Dao phóng, đinh ba, dao rút, tuyếp sắt, gậy sắt, chai bia, súng, đạn là những tăng vật mà công an thành phố Vĩnh Yên thu giữ của hai nhóm đối tượng đánh nhau trên địa bàn thành phố vào tối ngày 22 tháng 8.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đức Thạch, 16 tuổi.
Ở xã Kim Long, huyện Tam Dương, cầm đầu một nhóm 34 đối tượng đều ở huyện Yên Lạc.
Nguyễn Trí Thanh, 15 tuổi ở thị trấn Yên Lạc, huyện Yên Lạc, cầm đầu một nhóm hơn 10 đối tượng ở các huyện Tam Dương, Tam Đảo, Vĩnh Yên đến địa bàn thành phố Vĩnh Yên đánh nhau.
Cả hai nhóm đều sử dụng các vũ khí tự chế nguy hiểm, bao gồm cả súng.
Hậu quả là một số đối tượng bị thương tích, trong đó một trường hợp bị bắn trúng vào lưng.
Ở nhà thì hai thằng bạn cháu rủ đi chơi. Thôi đi đến chỗ Vòng Xuyên, Yên Quán thì gặp thằng Thành. Thằng Thành nó bảo là quay lại để giảng hòa. Đi đến nửa đường chỗ cổ trao thì gặp đội kia cầm vũ khí xuống, xuống đánh. Rồi mới người bị đánh quay về cầm đồ. Nhiều trường hợp tham gia cuộc hỗn chiến trên mới 14 tuổi, đối tượng lớn nhất cũng chỉ 18 tuổi.
Không cần phải có thủ án gì, chỉ cần được bạn rủ là sẵn sàng tham gia vào những vụ ẩu đả đầy tính sát thương.
Ngoài vụ việc trên, trong các ngày 15 tháng 7 và 24 tháng 8, Công an thành phố Vĩnh Yên đã bắt hai vụ với 11 thanh thiếu niên cầm theo hung khí, lạng lách đánh võng trên đường.